Hôm nay mùng 2 tháng 8 tại thành phố Vũng Tàu, Bộ Ngoại giao đã phối hợp với tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu và Hiệp hội Doanh nghiệp châu Âu tại Việt Nam tổ chức hội thảo Hiệp định EVFTA, cơ hội tăng cường quan hệ đối tác thương mại và đầu tư giữa Bà Rịa Vũng Tàu và châu Âu.
Phát biểu tại hội thảo, Thứ trưởng Thường trực Bộ Ngoại giao Bùi Thanh Sơn cho biết, Hiệp định Thương mại Tự do Việt Nam EU EVFTA và Hiệp định Bảo hộ Đầu tư EU Việt Nam EVIPA được ký kết ngày 30 tháng 6 vừa qua là cơ hội hợp tác rộng lớn, toàn diện và phát triển mạnh mẽ hơn giữa Việt Nam và EU, đáp ứng nhu cầu của các địa phương, doanh nghiệp và người dân của hai phía.
Tại hội thảo, hai bên đã tập trung trao đổi về những nội dung trong các lĩnh vực cảng biển, hậu cần cảng biển, công nghiệp.
Nông nghiệp công nghệ cao và du lịch chất lượng cao là những lĩnh vực mà Bà Rịa Vũng Tàu có khả năng tận dụng các cơ hội từ hiệp định EVFTA.
Đại diện chính quyền địa phương và các doanh nghiệp đã thảo luận, trao đổi sâu những vấn đề liên quan trực tiếp đến thu hút, hỗ trợ các nhà đầu tư.